Liên tiếp xảy ra nhiều vụ án phức tạp khiến tâm lý nhân dân hoang mang tột độ.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương và đặc biệt là lực lượng công an phải đối diện với rất nhiều áp lực.
Họ không có lựa chọn nào khác mà buộc phải làm sáng tỏ các vụ việc trong thời gian sớm nhất.
Để ổn định đời sống và tâm lý của người dân.
Cụ thể như thế nào? Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình ngay sau đây.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Có em gái tên Đặng Thị Yến đi chơi tại huyện Di Linh, đến nay chưa về nhà.
Điện thoại thì không liên lạc được.
Sau khi nhận tin báo thì tôi cũng có hướng dẫn cho người nhà là liên hệ với người thân để tìm cô Yến này.
Sau khi nhận thông tin này thì chúng tôi cũng khai thác thông tin của gia đình cô Yến này cung cấp.
Trên cung cấp trên ảnh thì coi như là công an huyện đã cử các cái tổ để tiến hành truy tìm tung tích nạn nhân.
Ngay sau đó, công an huyện đã tổ chức rà soát toàn bộ các cơ sở lưu trú tại thị trấn Di Linh.
Để tìm kiếm thông tin về công dân Đặng Thị Yến sinh năm 1991, thường trú tại huyện Gò Vấp, Hồ Chí Minh.
Dựa vào đặc điểm nhận dạng do gia đình người mất tích cung cấp.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng phát đi một thông báo tìm kiếm trên toàn huyện Di Linh.

Mở ra nhiều hướng điều tra mới. Một cuộc tổng rà soát của các cửa hàng bán xe máy điện thoại cũ tại thị trấn Di Linh và các vùng lân cận đã được lực lượng điều tra tiến hành ngay lập tức.
Song song với đó, cơ quan điều tra còn tiến hành kiểm tra hành chính nhằm mục đích phát hiện tài sản bất minh.
Những đối tượng lạ mặt xuất hiện tại địa phương trước và trong thời điểm người dân phát hiện tử thi cũng được các điều tra viên tiếp cận để tìm hiểu thời gian biểu.
Đặc biệt, một số đối tượng cộng cán, đối tượng mới tha tù thuộc diện quản lý của Công an huyện Di Linh cũng lần lượt được triệu tập lấy lời khai.
Trong khi việc giám định gen cần thêm thời gian để đưa ra kết luận cuối cùng, thì lần này ở thị trấn Di Linh, đặc biệt là xung quanh khu vực phát hiện tử thi.
Người dân bắt đầu hoang mang, lo sợ và có đôi chút hoài nghi về khả năng thành công của vụ án.
Sự lo lắng của người dân là điều dễ hiểu, vì trước giờ địa phương rất hiếm khi xảy ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hơn nữa, tính tới thời điểm này, cơ quan điều tra đã sử dụng nhiều biện pháp từ cơ bản đến chuyên sâu.
Những phương tiện khoa học kỹ thuật tiên tiến nhất cũng đã được áp dụng nhằm mục đích tìm ra chân tướng của sự việc. Nhưng kết quả thu được thì còn rất hạn hẹp.